máy bay luôn là phương tiện ưu tiên với chị vì thời gian đi lại ngắn chỉ chưa đầy hai tiếng
tuy nhiên nếu giá vài máy bay tăng cao thì chị sẽ lựa chọn các phương án di chuyển khác tiếp kiện hơn

Theo đề xuất, với tuyến đường như Hà Nội, Quy Nhơn, Bình Định.
Có quãng đường hơn 1.000 km, dự kiến mức giá dịch vụ vận chuyển tối đa là 3,4 triệu đồng, tăng 200.000 đồng so với trước đây.
Với đường bay dài, mức trần sẽ tăng thêm hơn 6% như các đường bay Hà Nội - Tp hcm, Hà Nội - Phú Quốc, Tp hcm - Hải Phòng.
Còn một số đường bay ngắn mức trần vẫn giữ nguyên.
Theo ý kiến của các chuyên gia, việc tăng trần giá vé máy bay thời điểm này là phù hợp do các yếu tố về giá nhiên liệu đã tăng lên nhiều so với thời điểm quy định trước đây.
Trong cái bối cảnh trong tình hiện nay thì.
Chi phí nhiên liệu đầu vào nó tăng liên tục và những cái khoản chi phí khác cũng tăng.
Cho nên trên cơ sở tính toán đó thì ta thấy đã là nhà nước định giá.
Thì phải sát giá thị trường, đảm bảo cho doanh nghiệp có bù đắp đủ chi phí và có lợi nhuận.
Đồng thời cũng giữ được để cho cái người tiêu dùng có khả năng chấp nhận được.
Thế thì cái điều chỉnh giá tăng bình quân là trên 3%.
Mà trong đó cái đường bay mà dài nhất, cao nhất là trên 6%.
Cũng có đường bay rất là ngắn thì nhà nước không tăng.
Thì theo quan điểm cá nhân tôi thì đây là một cái sự hợp lý cần thiết.
Để đảm bảo cho cái ngành hàng không nó tồn tại và nó phát triển.
Dự kiến, quy định mới về trần giá vé máy bay sẽ được ban hành trong quý 3 năm nay.
Theo các chuyên gia, việc này sẽ tạo điều kiện hỗ trợ cho các doanh nghiệp hàng không nhanh chóng vực dậy.
Tuy nhiên, các hãng cũng cần tập trung giải quyết vấn đề chất lượng dịch vụ bay.
Đồng thời có nhiều phân khúc giá để người dân lựa chọn.
Em vẫn bị cái tình trạng là delay mặc dù cái giá vé của em rất là cao.
Và cái chất lượng dịch vụ.
Thì em cũng cảm giác nó bị không, gọi là không phù hợp lắm so với giá.
Nên là nếu như mà giá vé tăng cao thì em mong muốn là chất lượng cũng sẽ tăng hơn.
Để gọi là thỏa mãn sự tiêu dùng của người mua.
Khi mà điều chỉnh một cái mức giá cho nó hợp lý.
Tính toán tạo điều kiện cho doanh nghiệp nó hoạt động.
Thì khách hàng sẽ có nhiều cái sự lựa chọn và cạnh tranh.
Tôi cho là giá chỉ là một phương tiện cạnh tranh thôi.
Nhưng cạnh tranh về chất lượng mới là quan trọng.
Cho nên khi đảm bảo được.
Đủ các chi phí cho các doanh nghiệp thì cái việc là quyền lợi khách hàng.
Tôi nghĩ là sẽ có nhiều sự lựa chọn khác nhau.
Và thu hút kể cả các doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực này.
Liên quan đến trần giá vé máy bay.
Ngày 19 tháng 6 vừa qua.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật giá sửa đổi.
Trong đó nhà nước vẫn quy định khung giá với vé máy bay.
Việc giữ quy định này nhằm đảm bảo trách nhiệm của nhà nước.
Trong ổn định thị trường.
Giữ được cạnh tranh lành mạnh và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến.
Với những tin tức kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án liên quan đến sai phạm tiêu cực.
Trong lĩnh vực đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phát hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt nghiêm trọng trong hoạt động sát hạch đào tạo lái xe.
Xảy ra tại Trung tâm Kỹ năng thực hành cơ giới giao thông vận tải.
Trường Cao đẳng Giao thông Vận.
Tải Trung ương 3.
Theo điều tra, để thu hút học viên theo học lái xe.
Ban giám đốc trung tâm đã chỉ đạo cấp dưới thực hiện cắt giảm giờ dạy lý thuyết.
Giờ dạy thực hành, chia hoa hồng trái quy định cho những người giới thiệu học viên.
Với số tiền hơn 7,2 tỷ đồng.
Nhằm hợp thức hóa hành vi sai phạm trên, giám đốc trung tâm và đồng phạm.
Đã mua khống 451 tờ hóa đơn với số tiền hơn 13,2 tỷ đồng.
Ngoài ra, trung tâm có nhiều sai phạm về việc đưa hối lộ.
Khai thuế với số tiền ước tính phải truy thu hơn 40 tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố bị can đối với 200 bị can để điều tra về các hành vi sai phạm tiêu cực.
Trong lĩnh vực đăng kiểm và sát hạch đào tạo lái xe.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nghiêm triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Với quan điểm xuyên suốt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Báo cáo hệ sinh thái khởi nghiệp toàn cầu của Startup Genome công bố gần đây cho thấy.
Thành phố Hồ Chí Minh đứng trong nhóm 100 thị trường startup mới nổi của toàn cầu.
Cụ thể là nhóm từ 81 đến 90.
Báo cáo đưa ra đánh giá dựa trên 6 chỉ số quan trọng, gồm hoạt động, performance chiếm 40%.
Tài trợ vốn funding chiếm 30%, tiếp cận thị trường market reach chiếm 12,5.
Kinh nghiệm và nhân tài, Experience and Talent chiếm 12,5%, tính kết nối, Connectedness chiếm 2,5.
Và độ hiểu biết knowledge chiếm 2,5%.
Ở ba chỉ số đầu, thành phố Hồ Chí Minh vẫn giữ nguyên điểm số so với bảng xếp hạng năm 2022.
Lần lượt là hoạt động 1 điểm, tài trợ vốn 5 điểm và tiếp cận thị trường 1 điểm. Dựa trên thang điểm 10.
Với chỉ số về kinh nghiệm và nhân tài, thành phố Hồ Chí Minh đã có sự cải thiện đáng kể.
Từ mức 1 điểm năm ngoái lên 7 điểm trong báo cáo năm nay.
Hai chỉ số mới về tính kết nối và độ hiểu biết của thành phố Hồ Chí Minh.
Đều được đánh giá đang ở mức sơ khai là 1 điểm.
Giữa tháng 6 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng vừa có báo cáo.
Kết quả thực hiện dưới nhiệm kỳ, đề án hỗ trợ phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo thành phố giai đoạn 2021-2025, tức đề án 672.
Theo báo cáo, ước tính bình quân giai đoạn 2021 hai nghìn 2023, chi phí đầu tư cho khoa học và công nghệ.
Của thành phố đạt 0,88% trên GDP, tổng sản phẩm trên địa bàn.
Trong cuộc đại hội đồng cổ đông vừa qua, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Novaland cho biết.
Công ty cam kết nỗ lực hành động bù đắp cho khách hàng và cổ đông.
Theo đó, tập đoàn đã lên các kế hoạch cụ thể về hoãn nợ, bán tài sản, chuyển nợ thành cổ phần.
Phối hợp với những tổ chức tư vấn quốc tế, các chuyên gia hàng đầu để tái cấu trúc, kiểm soát dòng tiền.
Đồng thời sắp xếp lại hoạt động xây dựng để ưu tiên cho những dự án tốt, có khả năng thanh khoản cao.
Công ty ưu tiên những công trình sắp hoàn thiện để tiếp tục bàn giao sản phẩm cho khách hàng.
Chọn nhiều dự án tốt có khả năng thanh khoản cao.
Đẩy nhanh các bước hoàn thiện pháp lý để kịp thời đáp ứng khi thị trường hồi phục.
Ngoài ra, Novaland đang tiếp tục rà soát các quỹ đất, thoái vốn các quỹ đất chưa được ưu tiên phát triển.
Để giảm nợ và thương lượng, đàm phán thu xếp vốn cổ đông cho các dự án sẽ phát triển trong thời gian tới.
Tập đoàn này còn cam kết tăng cường hiệu quả trong quản trị rủi ro, quản trị dòng tiền.
Minh bạch về thông tin tài chính cũng như thông tin phi tài chính cho các nhà đầu tư.
Cho thị trường và cho các cơ quan quản lý.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietcombank vừa công bố biểu lãi suất huy động mới.
Với việc điều chỉnh giảm ở toàn bộ các kỳ hạn.
Hiện lãi suất huy động tại các ngân hàng trong nhóm Big Four là tương tự nhau ở tất cả các kỳ hạn.
Ngân hàng này đã giảm 0,5 đến 0,7 điểm phần trăm lãi suất huy động các kỳ hạn từ 1 đến dưới 6 tháng.
Hiện lãi suất áp dụng cho kỳ hạn 1 đến 2 tháng chỉ còn 3,4% mỗi năm và từ 3 đến 5 tháng là 4,1% mỗi năm.
Vietinbank cũng giảm 0,5 điểm phần trăm lãi suất huy động các kỳ hạn từ 6 tháng trở lên.
Hiện lãi suất huy động cao nhất mà ngân hàng này niêm yết là 6,3% mỗi năm dành cho các kỳ hạn từ 12 tháng trở lên.
Như vậy, Vietinbank là ngân hàng cuối cùng trong nhóm 4 ngân hàng thương mại có vốn nhà nước giảm lãi suất huy động.
Sau khi ngân hàng nhà nước hạ các lãi suất điều hành từ ngày 19 tháng 6.
Trước đó, Agribank, Vietcombank và Vietinbank cũng đã có những mức giảm tương tự.
Hiện lãi suất huy động của các ngân hàng trong nhóm Big Four là tương tự nhau.
Ở tất cả các kỳ hạn.
Với các biện pháp điều hành và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước đến nay.
Về cơ bản, mặt bằng lãi suất đã ổn định, lãi suất tiền gửi và cho vay mới có xu hướng giảm dần.
Lãi suất tiền gửi bình quân của các ngân hàng thương mại ở mức khoảng 5,8% mỗi năm, giảm 0,7% so với cuối năm hai nghìn.
Lãi suất cho vay bình quân Việt Nam đồng ở mức khoảng 8,9% mỗi năm, giảm 1% so với cuối năm 2022.
Với sự kiện Thủ tướng bấm nút khởi công đường vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh và hai cao tốc trục ngang là Khánh Hòa.
Buôn Ma Thuột, Biên Hòa, Vũng Tàu mới đây thì đã tạo ra cú hích cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam và miền Trung Tây Nguyên.
Trong việc liên kết vùng và phát triển kinh tế xã hội, thu hút đầu tư.
Ba dự án được khởi công có tổng vốn đầu tư là hơn 115.000 tỷ đồng với 247 km đường cao tốc.
Trong đó, dự án vành đai 3 tp hcm có tổng chiều dài 76,3 km.
Đi qua 4 địa phương, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An sẽ cơ bản hoàn thành vào năm 2025 và đưa vào khai thác từ năm 2026.
Đây là dự án đặc biệt quan trọng với thành phố Hồ Chí Minh bởi không chỉ rút ngắn thời gian lưu thông giữa các địa phương, tuyến đường.
Còn giúp tăng tính kết nối liên vùng nhằm đẩy nhanh tốc độ phát triển các cụm công nghiệp, dịch vụ du lịch, đô thị hóa nông thôn dọc tuyến.
Kết nối các thành phố vệ tinh của thành phố Hồ Chí Minh, góp phần hình thành trung tâm theo hướng đô thị đa tâm.
Dự án vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh chính thức chuyển sang một giai đoạn mới, đó là tập trung công tác thi công để có thể hoàn thành toàn bộ các hạng mục công trình.
Thông xe kỹ thuật vào cuối năm 2025 và hoàn thành toàn bộ dự án vào năm 2026 đúng như nghị quyết Chính phủ, Quốc hội và chỉ đạo của Trung ương và thành phố.
Việc hoàn thành dự án vành đai 3 không chỉ là một nhiệm vụ mà còn là một lời hứa, một món quà để dâng tặng bà con.
Còn là một cái.
Khát vọng phát triển và trên hết đó là một cái giấc mơ không chỉ của các cấp lãnh đạo nhiều thế hệ, của bà con, của cả vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Và vì vậy, nhiệm vụ này, giấc mơ này, khát vọng này phải được biến thành hiện thực.
Bên cạnh dự án Vành đai 3 Tp Hcm, việc đầu tư hoàn thành dự án xây dựng đường bộ cao tốc Khánh Hòa, Buôn Ma Thuột.
Vai trò đặc biệt quan trọng trong việc kết nối Tây Nguyên với duyên hải Nam Trung Bộ, kết nối hành lang vận tải Đông Tây.
Sẽ góp phần quan trọng tạo động lực phát triển kinh tế xã hội gắn với tăng cường đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Còn với cao tốc Biên Hòa, Vũng Tàu giai đoạn 1, khi được hoàn thành sẽ giúp khai thác đồng bộ với đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cảng hàng không quốc tế Long Thành, kết nối các trung tâm kinh tế, cảng biển, phát huy tối đa tiềm năng của cảng biển Cái Mép.
Thị Vải, đáp ứng nhu cầu vận tải, tạo dư địa, động lực, không gian phát triển vùng Đông Nam Bộ với hệ thống hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội đồng bộ, hiện đại.
Nhìn tổng quát thì những cái tuyến đường cao tốc này nó sẽ góp phần là thúc đẩy kinh tế của tất cả các lĩnh vực luôn trong nền kinh tế.
Đặc biệt là trong những cái lĩnh vực chẳng hạn như là về logistics, vận tải, thì như chúng ta biết được rằng là khi mà cái thời gian di chuyển nó rút ngắn.
Thì nó sẽ giảm thiểu rất là nhiều các chi phí cho các doanh nghiệp về logistics cũng như là vận tải.
Và bên cạnh đó nữa thì nó cũng góp phần là giảm cái chi phí hàng hóa, chi phí vận chuyển cho những cái doanh nghiệp thương mại.
Đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông không chỉ là nhiệm vụ của một bộ, một ngành nào, của một địa phương nào.
Mà là nhiệm vụ chính trị hàng đầu của các địa phương vì chính lợi ích thiết thực của các địa phương, của đất nước mình.
Chính phủ luôn luôn dành sự quan tâm, chỉ đạo theo chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn của mình.
Một cách quyết liệt để hoàn thành 3 dự án này cũng như những dự án đầu tư phát triển hạ tầng khác.
Đúng tiến độ, chất lượng, kỹ mỹ thuật, an toàn và không lãng phí tiêu cực.
Đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nâng cao đời sống của nhân dân.
Việc các tuyến đường cao tốc được khởi công và đưa vào khai thác.
Trong tương lai sẽ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội các địa phương có tuyến cao tốc đi qua nói riêng và cả nước nói chung.
Đồng thời là một trong những đòn bẩy thu hút đầu tư.
Không chỉ thế, việc hoàn loạt dự án giao thông trọng điểm còn giúp liên kết vùng rút ngắn đáng kể khoảng cách và thời gian.
Giúp phương tiện lưu thông nhanh hơn, an toàn hơn.
Đặc biệt khi hệ thống đường cao tốc được kết nối, còn tiết giảm chi phí đầu tư các cơ sở hạ tầng khác.
Giúp giảm thiểu sự cố và tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ nằm gần kề đường cao tốc.
Qua đó thực hiện hóa ước vọng kết nối và hoàn chỉnh toàn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông dọc theo chiều dài đất nước.
Từ đầu năm đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã 4 lần giảm lãi suất.
Liệu có đủ hấp dẫn dòng tiền chảy mạnh vào kênh chứng khoán?
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Ngày 16 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước phát đi thông báo về việc giảm lãi suất điều hành.
Đây là đợt giảm lãi suất điều hành lần thứ tư kể từ đầu năm 2000.
Giới phân tích cho rằng việc giảm lãi suất điều hành có thể tác động đến dòng tiền trên thị trường.
Tuy nhiên, tác động này sẽ ảnh hưởng tới trung và dài hạn hơn là trong ngắn hạn.
Vì trong ngắn hạn, những yếu tố tin tức này đã được phản ánh vào đà tăng trưởng của thị trường trước đó.
Trong bối cảnh lãi suất cho vay chưa thể hạ nhiệt trong ngắn hạn.
Và tác động tích cực lên kết quả kinh doanh của các doanh nghiệp là chưa thể diễn ra ngay.
Khi mà lãi suất hạ thì nó làm giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Và khi doanh nghiệp giảm chi phí thì họ sẽ tìm kiếm cơ hội.
Thứ nhất, trước tiên là họ sẽ có thể ghi nhận lợi nhuận tốt hơn.
Và thứ hai là họ sẽ có thể chủ động hơn trong việc tìm kiếm cơ hội kinh doanh.
Như vậy chúng ta thấy là khi mà việc giảm lãi suất thì nó làm cho kênh đầu tư chứng khoán hấp dẫn hơn.
Việc một cách tương đối so kênh gửi tiết kiệm.
Và bên cạnh đó các doanh nghiệp cũng có thể có triển vọng kinh doanh tốt hơn.
Về diễn biến ngắn hạn, thị trường nhiều khả năng sẽ trở lại xu thế phân hóa mạnh.
Giữa các nhóm cổ phiếu theo triển vọng kết quả kinh doanh quý 2 của các doanh nghiệp niêm yết.
Dòng tiền cũng sẽ dịch chuyển luân phiên qua các nhóm ngành, các nhóm vốn hóa để tìm kiếm lợi nhuận.
Tôi cho rằng nó sẽ hướng đến từ những cái nhóm ngành.
Đầu tiên là các nhóm ngành dịch vụ tài chính, trong đó hay nói cách khác là nhóm chứng khoán.
Kế tiếp là những sẽ nhóm ngành có cái mức dư nợ vay cao, ví dụ như trong đó có nhóm ngành bất động sản.
Vật liệu xây dựng, kế tiếp có thể là những cái nhóm ngành khác như là trong nhóm lĩnh vực vật liệu xây dựng.
Sản xuất thực phẩm và bán lẻ thì tôi đã cho rằng đây sẽ là những cái nhóm ngành hưởng lợi trực tiếp.
Tính về chu kỳ tính toán chứng khoán thì với cái giai đoạn nền kinh tế đang chuyển từ giai đoạn suy thoái sang sang tăng.
Trưởng thì trong giai đoạn đó thì những cổ phiếu mang tính chu kỳ như bất động sản.
Vật liệu xây dựng, ngân hàng, tài chính là bán lẻ sẽ là những cái ngành được hưởng lợi từ cái chu kỳ kinh tế như vậy.
Việc giảm lãi suất điều hành thường đi kèm với cung ứng thanh khoản kỳ hạn ngắn và chi phí vốn kỳ hạn ngắn giảm theo.
Ngoài ra, sự quyết liệt của nhà điều hành cũng sẽ thúc đẩy sự kỳ vọng của giới đầu tư.
Vậy nên về cơ bản thì giảm lãi suất là tốt với thị trường chứng khoán.
Thị trường sẽ chỉ tăng tốt khi giao thoa của hai yếu tố.
Lãi suất giảm đến mức đủ thấp và tăng trưởng lợi nhuận so với cùng kỳ phục hồi.
Điểm rơi cho sự giao thoa này dự báo vào đầu năm 2024. Cái mặt bằng lãi suất cho vay có thể sẽ rơi vào cái thời điểm quý 3 và quý 4 có thể sẽ có mức giảm. Như vậy thì điều này nó sẽ là một yếu tố.
Để cái tăng trưởng tín dụng sẽ quay trở lại, sẽ có mức khả quan hơn trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm. Tuy nhiên, để tác động đến nền kinh tế thì tôi cho rằng nó sẽ còn điều kiện đủ, đó là đà hồi phục của kinh tế thế giới. Như vậy thì tôi cho rằng là cái điểm rơi mà để có sự giao thoa hết đồng thuận cả hai thì tôi cho rằng là nó sẽ phải rơi vào cái thời điểm đầu năm 2024.
Nhưng trước mắt là lãi suất cho vay có thể tình hình sẽ hạ nhiệt hơn trong cái thời điểm 6 tháng cuối năm.
Diễn biến thị trường cho thấy vùng 1.130 điểm đang là ngưỡng cản lớn.
Chỉ số cần nhiều thời gian tích lũy hơn để có thể lấy đà chinh phục ngưỡng kháng cự này.
Theo dự báo từ các công ty chứng khoán, VN Index năm 2023 nhìn chung sẽ có xu hướng tăng.
Khi mặt bằng lãi suất giảm và tỷ giá duy trì mức ổn định trở lại.
Thanh khoản thị trường dồi dào.
Mức tăng của VN Index được nhận định tối thiểu từ 25 đến 30% trong năm 2023. Những tin tức kinh tế phương Nam.